Xin kính chào quý vị và các bạn.
Nơi có thời tiết đáng chú ý nhất vẫn là tình hình mưa rông tại Trung Trung Bộ.
Khi trong đêm nay các tỉnh từ Quảng Bình đến Khánh Hòa tiếp tục có mưa lớn.
Lượng mưa phổ biến từ 15 đến 30 mm trong vòng 24 giờ, có nơi trên 50 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Có khả năng gây ra tình trạng ngập úng, người dân cần hết sức đề phòng.
Trong khi đó, hai khu vực còn lại của Trung Bộ là các tỉnh Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Và Ninh Thuận, Bình Thuận hầu như tạnh ráo và ít mưa.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt ở các khu vực sẽ lần lượt là 14 đến 23 độ ở Bắc Trung Bộ.
Độ ở Trung Trung Bộ và Nam Trung Bộ là từ 20 đến 28 độ.
Xa hơn ở phía Nam, hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ đang trong thời kỳ mùa khô.
Và chưa có xuất hiện hình thế gây mưa trái mùa nào.
Nên trong vài ngày tới vẫn phổ biến ít mưa, có chăng chỉ là những cơn mưa lúc chiều tối.
Với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Ban ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên.
Phổ biến ở ngưỡng 25 hai mươi tám độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Tại khu vực Nam Bộ, nhiệt độ từ 30 đến 33 độ.
Riêng một số nơi tại miền Đông Nam Bộ có thể ở ngưỡng cao hơn và có nắng nóng cục bộ.
Trở ra Bắc Bộ do nằm sâu trong khối không khí lạnh khô nên tại đây trời phổ biến khô ráo.
Mưa nếu có cũng chỉ ở diện cục bộ vài nơi.
Trưa chiều trời chuyển nắng với mức nhiệt tăng nhẹ.
giao động từ mười ba hai mươi độ
Ba đến 23 độ, có nơi cao hơn, trời rét, vùng núi có nơi rét đậm.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa chỉ có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Với nhiệt độ từ 21 đến 26 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào rải rác.
Trong cơn dông cần đề phòng lốc xoáy, tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
gió đông bắc cấp 5 có lúc cấp 6, riêng vùng biển phía Tây mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Với nhiệt độ từ 23 đến 29 độ.
Khu vực Hà Nội ít mây, ngày nắng, đêm không mưa, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét với nhiệt độ từ.